Ngày 3 tháng 11, UBND huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng thông báo dừng tổ chức mùa hội cỏ hồng La Biang năm nay.
Đây là mùa hội thường niên do địa phương phối hợp cùng các sở ngành liên quan tổ chức vào dịp cuối tháng 11 hàng năm.
Nhằm thu hút du khách về với vùng đất chất chứa nhiều giá trị văn hóa truyền thống của cư dân Cơ Ho bản địa.
Do dịch Covid-19, Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương quyết định sẽ không tổ chức mùa hội cỏ hồng Lang Biang năm 2021.
Dự kiến mùa hội cỏ hồng Lang Biang sẽ có các chương trình tham quan chụp ảnh miễn phí với đồi cỏ hồng tự nhiên.
Cùng một số tiểu cảnh mang đậm bản sắc cao nguyên Lâm Viên, Lang Biang, tổ chức giao lưu văn hóa các trò chơi dân gian.
Cùng hoạt động thể thao tương tác giữa người đồng bào Cơ Ho, thi sáng tác ảnh nghệ thuật về đồi cỏ hồng và đua ngựa không yên.
Dù không tổ chức mùa hội nhưng Ủy ban Nhân dân huyện Lạc Dương vẫn tạo điều kiện để người dân, du khách trong và ngoài nước trải nghiệm, tham quan, chụp hình lưu niệm với đồi cỏ hồng.